Đang đứng trước nguy cơ trắng tay khi hoa bị điếc nụ hàng loạt, cành lá bị quăn queo.
Mà theo người dân, nguyên nhân là do sau khi sử dụng loại thuốc diệt rầy Penalty 40 WP.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng ghi nhận và ngay lập tức vào cuộc để tìm hiểu nguyên nhân.
Không còn không khí nhộn nhịp mua bán, chăm sóc hoa, chuẩn bị phục vụ thị trường Tết như mọi năm.
Năm nay, những hộ dân tại xã Phú Thượng, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang đứng trước nguy cơ mất trắng vì hàng nghìn chậu cúc bị điếc nụ, không thể nở hoa.
Không riêng ở xã Phú Thượng, hiện có hàng chục hộ dân ở các xã Phú Mậu, Phú Dương.
Cũng bị thiệt hại hoa Tết.
Qua phản ánh, tình trạng trên xảy ra sau khi người dân phun thuốc diệt rầy có tên Penalty 40 WP.
Theo đó, sau khi phun thuốc, ngày đầu hoa vẫn bình thường.
Nhưng vài hôm sau thì đọt hoa chuyển sang màu trắng bất thường rồi quăn lại.
Nụ hoa cũng bị quăn keo, sủi lên như súp lơ và không phát triển.

Hộ thiệt hại là 16 hộ với diện tích là gần 6.000 chậu.
Thì ước tính thời điểm này thì nếu mà một hộ bình quân một hộ 100 thì hiện nay cái thiệt hại ban đầu thì cũng trên 600 triệu đồng.
Theo tìm hiểu, loại thuốc Penalty 40 WP đã được người dân sử dụng ở những mùa vụ trước đó.
Nhưng đây là lần đầu tiên xảy ra sự cố.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương cùng các ngành chức năng có liên quan đã kiểm tra, khảo sát thực tế.
Để nắm tình hình và tìm hiểu nguyên nhân. Qua thông tin thì nông dân phản ánh là sử dụng thuốc penalty bị ảnh hưởng. Thì trước hết là chi cục chúng tôi.
Kiểm tra đánh giá được cái chất lượng thì cũng đã kịp thời lấy mẫu gửi đi phân tích. Đó là cái kết quả trên phân tích đấy hiện nay do là phải gửi đi xa, cho nên đang chờ cái cơ quan chức năng họ có đủ điều kiện sẽ trả lời. Trong khi chờ đợi kết luận chính thức, các hộ dân bị thiệt hại.
Vẫn đang cố gắng chăm sóc số lượng hoa còn lại.
Để vớt vát cho vụ Tết.
Nhưng với thiệt hại quá nặng nề, có lẽ người dân sẽ khó có được một cái Tết như ý.